Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa ứng cứu 9 thuyền viên của một tàu hàng gặp nạn trên vùng biển tỉnh Quảng Trị.
Vào 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cồn Cỏ nhận được tin báo tàu hàng Tuấn Hưng 268 cùng 9 thuyền viên đang gặp tai nạn, vị trí cách đảo Cồn Cỏ khoảng 1.000 m về phía Tây Tây Nam.
Đây là tàu hàng có tải trọng 2.000 tấn, đang chở 1.984 tấn bột đá trắng từ cảng Nghi Sơn Thanh Hóa đến cảng Bình Long An Giang.
Ngay sau đó, đồn biên phòng Cồn Cỏ đã nhanh chóng điều động tàu DNG 31695 TS ra ứng cứu.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, tàu cứu hộ mới tiếp cận được tàu bị nạn và đưa các thuyền viên vào đảo an toàn. Hiện các thuyền viên đã được chăm sóc sức khỏe ổn định.